thì do quản lý lưu lỏng không chặt kẻ của gia đình của nhà trường xã hội cũng đây là một trong nguyên nhân là phát sinh tội phạm

Thứ hai á, là cũng cần phải nâng cao cái vai trò trách nhiệm của gia đình, của nhà trường và xã hội trong cái việc quan tâm, quản lý con em mình. Thì thực tế mà nói thì trong một số vụ án xảy ra thì do cái quản lý lêu lỏng, không chặt chẽ của gia đình, của nhà trường, xã hội cũng đây là một trong nguyên nhân làm phát sinh tội phạm. Để đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này, cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, trong đó vai trò quản lý giáo dục của gia đình, nhà trường phải được chú trọng.
Nếu mỗi cá nhân có cách cư xử chuẩn mực, biết kiềm chế bản thân, cư xử với nhau một cách nhân văn thì xã hội sẽ lành mạnh hơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chân ma túy, thu giữ 3 bánh heroin.
Sùng A Sử, trú tại bản Pú Nhi B, xã Pú Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Bị bắt giữ khi đang vận chuyển ma túy trên tỉnh lộ 128 thuộc xã Chăn Nưa, huyện Sinh Hồ.
Tại cơ quan điều tra, Sử khai nhận mua số ma túy nói trên từ biên giới Lào mang về xã Pú Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên cất giữ.
Ngày 26 tháng 9, đối tượng giấu ma túy trong bao gạo rồi mang sang Lai Châu tiêu thụ nhưng bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Phước đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với ba đối tượng Dũng Văn Hai, Dũng Văn Quang và Dũng Văn Thuận.
Cùng chú xã Long Bình, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước để điều tra hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là 3 trong số 7 đối tượng tham gia chống đoàn cưỡng chế.
Ở thôn 5, xã Long Bình, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước, khiến ba chiến sĩ công an bị thương.
Riêng 4 đối tượng còn lại đã được cơ quan cảnh sát điều tra trả tự do, chờ cơ quan điều tra xác minh xử lý.
Như truyền hình công an đã đưa tin, ngày 15 tháng 9, đoàn cưỡng chế do Chi cục Thi hành án huyện Phú Riềng chủ trì.
Tiến hành kê biên 4.500 m hai đất của bà Luân để thi hành bản án.
Khi đang trong quá trình cưỡng chế làm nhiệm vụ thì Dũng Văn Hai cùng một số đối tượng quá khích.
Liên tục phản đối, la ó, xông vào hành hung lực lượng.
Trong lúc giằng co, Hai đã dùng dao đâm vào lưng Thượng úy Lê Xuân Mạnh, công an huyện Phú Riềng gục tại chỗ.
Cùng lúc Dũng Văn Quang, 31 tuổi, Dũng Văn Thuận và bốn đối tượng khác dùng đá ném vào lực lượng chức năng.
Khiến hai chiến sĩ công an khác bị thương phải đi cấp cứu.
Ngay sau đó, công an huyện Phú Riềng đã huy động lực lượng khống chế, bắt giữ các đối tượng quá khích.
Công an huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum vừa bắt khẩn cấp đối tượng Hồ Quốc Huy.
Trú tại xã Con Đào, huyện Đắc Tô, là chủ mưu trong vụ phá rừng đốt trạm quản lý bảo vệ rừng Ngọc Tụ.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm trường Đắc Tô quản lý.
Sáng ngày 22 tháng 9, Huy cùng Mai Vũ Trường, Đặng Văn Vũ và A Tạ cùng chú tại huyện Đắc Tô vào rừng.
Thuộc lâm phần quản lý của đội bảo vệ rừng thôn Đắc Chờ để xẻ cây.
Nhưng bị lực lượng bảo vệ rừng phát hiện và thu giữ hai máy cưa cùng một số vật dụng khác.
Tối cùng ngày, Huy đột nhập trạm quản lý bảo vệ rừng nhằm lấy lại cưa nhưng không tìm được.
Sẵn thấy có xăng đựng trong can nhựa, Huy đã phóng hỏa đốt trạm.
Vụ hỏa hoạn khiến toàn bộ trần nhà, máy định vị, các tài liệu và giấy tờ bị cháy rụi.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một thông tin đáng chú ý khác, sau thời gian tích cực điều tra.
Công an huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam ngày hôm nay cho biết vừa bắt giữ được 3 đối tượng liên quan tới các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Trước đó ngày 27 tháng 8, theo trình báo của hai anh Nguyễn Tiến và Nguyễn Viết Hoàng.
Cùng chú huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam bị mất hai xe máy tại bãi đá đập thủy điện Sông Bung 2.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, công an đã xác định và bắt hai đối tượng.
Cụt Văn Lưu và Cụt Văn Hiền là các phu vàng cùng chú tại xã Quế Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan công an, Hiền và Lưu khai nhận đã trộm cắp hai xe máy trên để bán lấy tiền về quê.
Tiếp tục điều tra, công an huyện Nam Giang bắt thêm một đối tượng có liên quan đến vụ án là Nguyễn Văn Trà, chú huyện Yên Thành, Nghệ An.
Hiện ba đối tượng đã bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Một ổ nhóm thường xuyên tổ chức sát phạt nhau dưới hình thức chơi sóc đĩa ăn tiền nằm sâu trong các lán trồng rừng thuộc xã Bình Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, cách khu dân cư khoảng 3 km, vừa bị lực lượng công an huyện Lục Nam triệt phá thành công.
Tại lán trồng rừng của anh Nguyễn Phi Hùng ở thôn Nghè Mạn, xã Bình Sơn, huyện Lục Nam, công an huyện Lục Nam bắt quả tang 11 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức chơi sóc đĩa, thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng 14 triệu đồng.
6 xe mô tô và một số vật dụng có liên quan dùng để đánh bạc. Được biết, để che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm để tổ chức đánh bạc tại các lán sâu trong rừng, để đi bộ vào phải mất vài tiếng đồng hồ.
Công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án và đang khẩn trương điều tra làm rõ các hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong trưa chiều nay tại Bắc Bộ, thời tiết vẫn không biến đổi quá nhiều, trời phổ biến nắng ráo và ít mưa. Tại các tỉnh thuộc khu vực phía
Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào rải rác nên nhiệt độ giảm nhẹ. Đến ngày 30 thì ngày có nắng, mưa chỉ xuất hiện lác đác tại các tỉnh như là Lai Châu và Điện Biên vào đêm và sáng. Nên nhiệt độ phổ biến là từ 22 đến 33 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ từ đêm nay đến ngày mai thời tiết sẽ có sự chuyển biến. Do sự tác động của khối không khí lạnh từ phía Bắc chuyển xuống nên trời sẽ chuyển nhiều mây và có mưa rải rác tại các tỉnh vùng núi.
Còn khu vực đồng bằng và Trung Du thì trời chỉ chuyển nhiều mây và mưa sẽ xảy ra ít hơn.
Đợt không khí lạnh này được nhận định là không gây mưa quá nhiều, tuy nhiên cũng khiến cho nền nhiệt độ giảm nhẹ với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giảm xuống ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó sang ngày 29 và ngày 30, toàn khu vực mưa sẽ giảm nhanh nên nhiệt độ lại có xu hướng tăng trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 28 đến ngày 30, mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Riêng ở phần phía nam của khu vực thì từ chiều tối ngày 30 sẽ có mưa rải rác.
Nhiệt độ ngày đêm đạt ở mức là 24 đến 34.
Độ. Thời tiết nói chung là thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới thời tiết cũng thuận lợi hơn.
Mưa sẽ giảm hẳn, chỉ còn xuất hiện cục bộ tại một vài tỉnh phía nam khu vực.
Vào ban ngày thì trời vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên ngưỡng là 32 đến 35 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 30, mưa có khả năng tăng hơn với thời gian mưa tập trung vào đêm và sáng, nên nhiệt độ vì vậy mà sẽ giảm nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 28 đến ngày 30, mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, có mưa rông vào lúc chiều và tối.
Đặc biệt là tại khu vực phía nam của Tây Nguyên như Đắk Nông, Lâm Đồng sẽ có mưa vừa đến mưa to, đề phòng gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm ở đây đạt ở mức là 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ, trong chiều nay đến chiều tối ngày mai thì gió Tây Nam vẫn có xu hướng hoạt động mạnh.
Mưa tại khu vực này cũng vẫn tiếp tục xảy ra ở diện nhiều nơi, có nơi sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to.
Trong cơn mưa rông còn tiềm ẩn những hiện tượng nguy hiểm như là sấm sét và gió giật mạnh.
Và ban ngày thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều đạt ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.